Hà Nội phát hiện thêm 4 ca nhiễm biến thể Omicron.
Tới ngày 20 tháng 2, Hà Nội ghi nhận tổng 18 ca COVID-19 nhiễm biến thể Omicron.
Xếp thứ ba trên 18 địa phương ghi nhận F mắc biến thể này.
Bộ Y tế tối ngày 20 tháng 2 thông báo đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 205 ca mắc COVID-19 nhiễm biến thể Omicron.
Nhiều hơn hôm qua là 5.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh có 97 ca, Quảng Nam là 27, Hà Nội 18, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Kiên Giang 4.
Quảng Ninh 20, Thanh Hóa 2, Hải Dương 2, Hải Phòng 1, Long An 2, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bình Dương 2.
Lâm Đồng 1, Ninh Bình 1, Hưng Yên 6, Bình Phước 1 và An Giang 1.
Như vậy, trong ngày hôm nay, Bộ Y tế đã ghi nhận thêm 4 ca mắc COVID-19 nhiễm biến thể Omicron ở Hà Nội.
Ca còn lại là ở An Giang.
Đây cũng là địa phương thứ 18 trong cả nước ghi nhận F mắc biến thể này.
Ca COVID-19 đầu tiên tại Việt Nam phát hiện nhiễm biến thể Omicron, phát hiện tại Bệnh viện 108 ngày 23 tháng 12, công bố ngày 29 tháng 12 năm 2021.
Cuối tháng 1, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Vũ Cao Cương cho biết thủ đô ghi nhận 14 ca COVID-19 nhiễm biến thể Omicron.
Trong đó có 13 trường hợp nhập cảnh và một người ngoài cộng đồng.
Ca đầu tiên ở cộng đồng nhiễm Omicron là nhân viên làm việc tại khách sạn Grand Vista tại Hà Nội.
Tiếp xúc với 13 người nhập cảnh trên.
Theo Bộ Y tế, thời gian tới, nguy cơ tiếp tục ghi nhận các ca mắc COVID-19 nhiễm biến thể Omicron từ các trường hợp nhập cảnh và lây lan ra cộng đồng là rất lớn.
Đặc biệt với biến thể Omicron, việc lây nhiễm sẽ có nguy cơ gia tăng nhiều hơn ở nhóm trẻ chưa được tiêm vaccine COVID-19.
Để chủ động kiểm soát tình hình dịch COVID-19 trong bối cảnh biến thể Omicron có thể xâm nhập và lây lan nhanh.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương cần thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Và các hướng dẫn của Bộ Y tế về chủ động phòng chống biến thể Omicron.
Bên cạnh đó, các địa phương cần phối hợp với các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur để gửi mẫu bệnh phẩm.
Bệnh nhân nghi nhiễm biến thể Omicron để tiến hành xét nghiệm giải trình trình tự gen khẳng định.
Kỷ lục kép, Hà Nội vụt tăng lên hơn 5.100 F0 mới, hơn 181.200 ca đang điều trị và theo dõi.
Trong hơn 5.100 ca mắc covid mười chín mới vừa được thông báo, có 1.518 ca cộng đồng.
Toàn thành phố hiện có hơn 4.700 ca phải nhập viện, trong tổng số 181.222 ca đang điều trị và theo dõi.
Sở Y tế Hà Nội tối ngày 20 tháng 2 thông báo, trong 24 giờ qua, thành phố phát hiện 5.102 ca COVID-19 mới.
Trong đó 1.518 ca cộng đồng, bệnh nhân phân bố tại 171 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hoài Đức 330, Nam Từ Liêm.
Sóc Sơn 306, Bắc Từ Liêm 209, Long Biên 221, Chương Mỹ 217, Hai Bà Trưng 190, Thạch Thất 188, Hà Đông 175, Thanh Trì 174, Đống Đa.
Như vậy, từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay, Hà Nội ghi nhận 201.518 ca COVID-19 với 908 ca tử vong.
Chỉ trong chưa đầy một tuần, số ca mắc mỗi ngày ở Hà Nội liên tục tăng.